Cứ vào dịp cuối năm, tình trạng buôn lậu, gian lận thương mại lại diễn biến hết sức phức tạp.
Công tác phòng chống luôn được các cấp các ngành triển khai thực hiện.
Qua đó góp phần kiểm soát tình hình buôn lậu và gian lận thương mại trên địa bàn biên giới.
Những ngày cuối năm ở cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn tấp nập hơn.
Hoạt động buôn bán hàng cấm, buôn lậu và gian lận thương mại cũng diễn biến hết sức phức tạp.
Với nhiều thủ đoạn ngày càng tinh vi hơn.
Để đẩy lùi tình trạng này, các lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra, kiểm soát tại cửa khẩu.
Để ngăn chặn các đối tượng buôn bán, vận chuyển hàng hóa trái phép qua biên giới. Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn xác định cái việc là giao thương sẽ cùng với đó là các đối tượng lợi dụng qua lại để vi phạm pháp luật có thể xảy ra. Cho nên là công tác tuyên truyền phối hợp với địa phương để quản lý tốt.
Những cái hoạt động qua lại là biên giới được chặt chẽ hơn.
Đồng thời đã phối hợp với lực lượng bảo vệ biên giới của Lào.
Để là ngăn chặn những cái trường hợp mà lợi dụng chính sách mở cửa hội nhập.
Để hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại trong thời gian vừa qua.
Việc cần thiết phải kiểm soát chặt về con người, phương tiện, hàng hóa qua lại.
Nhưng không làm ảnh hưởng đến việc buôn bán.
Trao đổi qua lại hai bên biên giới của người dân.
Việc làm cần thiết của các lực lượng chức năng là đẩy mạnh tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật bằng nhiều hình thức để nâng cao nhận thức của các tổ chức cá nhân.
Về tác hại của buôn lậu, gian lận thương mại, hàng nhái, hàng giả.
Để người tiêu dùng nhận biết và phòng ngừa.
Đối với lực lượng hải quan chúng tôi thì đã tạo điều kiện thuận lợi cho các cư dân biên giới.
Và các tổ chức doanh nghiệp xuất nhập khẩu trên địa bàn.
Và thủ tục hải quan đã được thực hiện một cách nhanh chóng hơn.
Nhận định tình hình buôn lậu gian lận thương mại vẫn còn tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp khó lường.
Lực lượng bộ đội biên phòng đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ, tăng cường kiểm tra kiểm soát.
Nhằm ngăn chặn phát hiện, xử lý các hành vi vi phạm buôn lậu và gian lận thương mại.